Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai cháu bé bị bắt cóc tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Mới đây, sau 42 giờ nỗ lực truy vết, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công hai cháu bé an toàn.
Tạm giữ một nghi phạm 21 tuổi.
Tại đây, dư luận đã không khỏi đặt ra câu hỏi.
Nguyên nhân hai cháu bé bị bắt cóc là gì và mẹ mìn đối xử với các bé như thế nào?
Trong buổi họp báo thông tin về vụ việc, Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự PC.
Công an tp hcm cho hay, Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, ngụ tỉnh Tiền Giang, chú quận Bình Thạnh.
Không có mối quan hệ gì với hai bé NKTM sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021.
Được biết vào ngày xảy ra vụ việc, Vi tiếp cận hai bé tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận Nhất.
Đồ ăn, tiền bạc là thứ Vi đã dùng để dẫn dụ hai bé theo mình.
Để tránh bị phát hiện, Vi đưa hai bé sang quận 8.
Sau đó đặt taxi công nghệ đưa hai bé về trung cư Sài Gòn.
Pearl, phường 22 quận Bình Thạnh.
Tiếp đó, Vi không ra khỏi nhà và liên tục canh chừng hai bé.
Người này đặt đồ ăn để nhân viên giao hàng về tận trung cư.
Mua nhiều đồ chơi trẻ em và cho các bé xem TV, chơi trò chơi điện tử.
Quá trình này, Vi không có những hành vi thô bạo, vượt quá chuẩn mực làm các bé hoảng sợ.
Trước đó như đã thông tin, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ quận 7 tp hcm cho biết.
Bị lạc mất hai con nhỏ ở phố đi bộ Nguyễn Huệ ở quận một.
Theo chị Chi, 20 giờ tối ngày 3 tháng 4.
Chị cùng bốn con đứng ở khu vực đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận Nhất để bán kẹo.
Sau đó chị đi gặp một người quen cách đó khoảng 100 mét.
Hai bé gái NKTM và LHTL đi cùng nhau để bán kẹo.
Còn bé gái 10 tuổi thì chăm em gái 9 tháng tuổi.
Phút sau, chị Chi hốt hoảng bởi không thấy hai con gái là L và M đâu.
Chị dù chạy khắp nơi tìm kiếm nhưng cũng không thấy.
Rất may hiện cả hai bé đã trở về nhà an toàn trong vòng tay của người thân và gia đình.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 4 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ chính thức mở phiên xét xử sơ thẩm.
Vụ án mua hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca và 12 bị cáo.
Theo đó, phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày mười đến ngày 12 tháng 4.
Tại phòng xét xử số 1 thuộc Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Bùi Văn Tuấn, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tham gia tố tụng là các kiểm sát viên Tạ Thanh Bình và Nguyễn Trung Hoan.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã truy tố ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vợ chồng bị can Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh ở thành phố Hải Phòng.
Đã thành lập, quản lý, điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn nhằm kiếm lợi bất chính.
Kết quả điều tra xác định số lượng hóa đơn được Đức và Ngọc Anh mua bán trái phép là hơn 15.600 hóa đơn.
Thu lợi bất chính hơn 41 tỷ đồng.
Vợ chồng này đã đưa cho ông Đỗ Hữu Ca 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Mới đây, Công an thành phố Đồng Xoài đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Phước.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ bé trai sinh năm 2022 tử vong thương tâm.
Nghi do cha ruột lùi xe cán trúng.
Nạn nhân được xác định là bé BTT sinh năm 2022, ngụ khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ tối ngày 8 tháng 4, anh Bạch Văn Tuấn, 35 tuổi, cha ruột bé T.
Vui chơi cùng con trai trong nhà.
Cùng lúc này, xe bồn biển số 93H đậu ngoài đường chiếm một phần vỉa hè.
Do đó anh Tuấn ra ngoài điều khiển xe chạy vào bãi đất chống cạnh nhà.
Tuy nhiên sau khi lùi xe vào phía trong khoảng 3 mét.
Anh Tuấn không thấy con trai đâu nên đi tìm quanh.
Lúc tìm phía sau xe thì hốt hoảng phát hiện bé T nằm bất động dưới bánh xe bồn.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp công an thành phố Đồng Xoài.
Đã đến hiện trường tổ chức khám nghiệm.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết.
Chính quyền xã đang tích cực huy động lực lượng cùng với cơ quan chức năng huyện.
và người thân gia đình tìm kiếm một nữ sinh nghi làm điều dại dột ở sông Đào.
Nạn nhân là em NTT, sinh năm 2008, học sinh lớp 10, trú tại xã Hồng Thành.
Trưa ngày 8 tháng 4, chị gái của NTT vào phòng thì bất ngờ phát hiện một lá thư của em T để lại.
Người chị sau đó lập tức đi tìm em thì phát hiện quần áo, xe đạp điện của T để lại trên mép bờ sông Đào.
Nghi ngờ em gái đã làm điều dại dột, chị gái lập tức báo cho gia đình và cơ quan chức năng.
Theo lãnh đạo xã Hùng Thành, khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, một số người dân quân đi tập quân sự.
Ngang qua bờ sông Đào đã phát hiện một nạn nhân chới với dưới dòng sông.
Khi người dân chạy đến gần để tìm cách ứng cứu thì nạn nhân đã bị nước cuốn mất tích.
Sau khi sự việc xảy ra, chính quyền xã Hồng Thành đã huy động lực lượng chức năng.
Phối hợp cơ quan chức năng huyện Yên Thành và gia đình tìm kiếm nữ sinh T.
Được biết gia đình nữ sinh T có hoàn cảnh khó khăn, đến tối cùng ngày thi thể nữ sinh đã được tìm thấy.
Thưa quý vị, mới đây, trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra một vụ án vô cùng nghiêm trọng.
Một đối tượng đã giả làm khách làng chơi, tiếp cận một cô gái làm nghề bán hoa, dùng gạch tấn công nạn nhân.
Rồi sau đó cướp tài sản.
Theo đó, cơ quan công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Trung Ngọc, sinh năm 2000, trú tại xã Đoan Hùng, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về tội cướp tài sản.
Trước đó, vào một ngày cuối tháng 2 năm 2024, Công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Tiếp nhận đơn trình báo của một cô gái trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội về việc bị cướp tài sản.
Theo trình báo của nạn nhân, vào tối cùng ngày, khi chị điều khiển xe máy Honda Vision có mời chào một nam thanh niên.
Hai người thỏa thuận đồng ý và cùng đi vào bãi đất trống trên đường Phạm Hùng thuộc địa bàn phường Mỹ Đình 1 để hành sự.
Trong lúc chị Hát không để ý, nam thanh niên đã dùng gạch tấn công nạn nhân khiến chị bị ngã xuống đất.
Cô gái lập tức chi hô cướp cướp nên bị đối tượng dùng tay tác động vật lý vào vùng mặt và bụng của chị.
Khi thấy nạn nhân không còn chống cự được nữa, nam thanh niên đã lục túi xách của người phụ nữ.
Lấy đi một điện thoại di động Nokia 105 và một chìa khóa xe máy.
Đến khi nạn nhân chạy ra ngoài đường thì phát hiện chiếc xe máy đã biến mất cùng với chiếc điện thoại iPhone 12 trong cốp xe.
Trong sự hốt hoảng, chị tìm đến cơ quan công an để trình báo.
Tiếp nhận đơn trình báo của nạn nhân, công an phường Mỹ Đình 1, đội cảnh sát hình sự, công an quận Nam Từ Liêm.
và phòng cảnh sát hình sự đã tổ chức lực lượng cùng phối hợp điều tra làm rõ.
Sau 3 ngày kể từ khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã xác định được nghi phạm gây ra vụ cướp tài sản là Vũ Trung Ngọc.
Tổ chức bắt giữ khi Ngọc đang lẩn trốn trong một nhà nghỉ trên địa bàn quận Đống Đa.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận thấy người phụ nữ vừa có tài sản mà lại dẫn mình vào bãi đất trống.
nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Do không có sự chuẩn bị từ trước nên khi thấy nạn nhân đi vào khu này, Ngọc đã cầm theo nửa viên gạch.
Lợi dụng lúc chị này không để ý, Ngọc đã dùng gạch tấn công nạn nhân.
Biết người phụ nữ đã bị khống chế, Ngọc tiếp tục lục lọi lấy tài sản.
Lấy được chiếc chìa khóa xe máy, Ngọc nổ máy bỏ chạy đến khu vực quảng trường sân vận động Mỹ Đình.
Thì dừng xe mở cốp.
Bên trong cốp xe, Ngọc thấy có một điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 12 Pro Max.
Ngọc liền tăng nguồn điện thoại rồi tiếp tục bỏ chạy đến khu vực phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Sáng ngày 23 tháng 2, Ngọc đã lên mạng xã hội Facebook đăng bài bán chiếc xe máy Honda Vision với giá 7 triệu đồng.
Sau đó, Ngọc đã thuê nhà nghỉ trên địa bàn quận Đống Đa để tiếp tục lẩn trốn.
Khoảng 20 giờ ngày 23 tháng 2, Ngọc đã mang chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max đi cầm cố.
với giá 9 triệu đồng, dùng số tiền đó vào việc ăn tiêu và chơi game.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Chiều ngày 8 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Buôn Đôn ở Đắk Lắk.
Xác nhận một nữ sinh lớp 7 của trường trung học cơ sở Lê Hồng Phong trên địa bàn huyện vừa tử vong tại bệnh viện.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng vào cuộc tiến hành điều tra làm rõ.
Theo vị lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo huyện Buôn Đôn, nữ sinh đã gục xuống trong tiết học thể dục.
và nhanh chóng được thầy cô đưa đi cấp cứu ở trung tâm y tế huyện Buôn Đôn.
rồi chuyển tuyến đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, nhưng đáng tiếc nữ sinh đã tử vong.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Buôn Đôn cho biết thêm.
Hiện sự việc đã được trình báo với cơ quan công an, nguyên nhân tử vong của nữ sinh chưa được kết luận, làm rõ.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã yêu cầu nữ giáo viên dạy thể dục làm bản tường trình chi tiết vụ việc.
và đang chờ nhà trường báo cáo lên.
Liên hệ với lãnh đạo trường trung học cơ sở Lê Hồng Phong, xã Ea Hua, huyện Buôn Đôn.
Vị lãnh đạo xác nhận, vào sáng nay, lớp 7A có tiết học thể dục.
Thời điểm này, em HBAI mới khởi động được một lúc đã bất ngờ ngã xuống đất.
Và dù được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng phối hợp làm rõ.
Liên quan đến vụ việc một đối.
Tử vong chiến sĩ công an ở thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Xảy ra vào tháng 9 năm 2023 vừa qua.
Ngày 8 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Tuyên đối tượng này mức án tử hình về hành vi sát hại người khác.
Theo đó, ngày 8 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án mạng.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 9 năm 2023 tại thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mức án tử hình.
Đối với bị cáo Võ Tiến Mạnh, 22 tuổi, trú tại xã Quang Bình, huyện Kiến Sương.
Theo hồ sơ vụ án, 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9 năm 2022.
Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Đang trong ca trực thì nhận được tin báo về một đối tượng nghi trộm cắp tài sản.
Trung úy Đỗ Văn Tú báo cáo và được chỉ huy phân công xuống địa bàn để nắm tình hình.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Trung úy Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng.
Dùng dao nhọn mang sẵn trong người tấn công dẫn đến tử vong.
Đây được xác định là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng nguy hiểm, bỏ trốn sau khi gây án.
Khi đó, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo thành lập ban chuyên án.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện tập trung điều tra, tổ chức truy xét nóng đối tượng.
Sau 14 giờ, ban chuyên án đã bắt giữ Võ Tiến Mạnh khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Ninh Bình.
Chiều ngày 8 tháng 4, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Triệt phá thành công băng nhóm hoạt động tín dụng đen do người nước ngoài cầm đầu.
Qua điều tra, công an xác định đường dây do Keta Richik Roman, 38 tuổi, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Kate Richard Roman đã câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang, 53 tuổi, và Nguyễn Thị Nhất Phương, 34 tuổi.
Để hoạt động tín dụng đen qua app easycard.vn, OnCredit hoặc website oncredit.asia.com.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Cho đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp tục nhận 11 triệu usd.
Từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Những người này xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng.
bằng phần mềm do người nước ngoài viết với lãi suất 365% đến 1.971% một năm.
Qua các tài liệu thu thập, công an xác định.
Những người này đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay, thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Thủ đoạn của nhóm này là thành lập các doanh nghiệp núp bóng, sử dụng công nghệ cao để hoạt động.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 người liên quan lên làm việc, thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Thưa quý vị, dù nhiều bản án nghiêm khắc đã được thực hiện, số trường hợp chống người thi hành công vụ trên cả nước vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Mới đây nhất, ngày 8 tháng 4, Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cho biết đang tạm giữ Võ Văn Thắng, sinh năm.
Trú tại thôn Vinh Huy, xã Bình Trị, huyện Thăng Bình để điều tra làm rõ về hành vi say xỉn rồi hành hung, tấn công lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo hồ sơ vụ việc, tối ngày 5 tháng 4, khi đang tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14E thuộc thôn Châu Lâm, xã Bình Trị.
Tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Thăng Bình phát hiện Võ Văn Thắng chạy xe mô tô mang biển kiểm soát 92H1 45204.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm. Khi thấy lực lượng chức năng, Thắng điều khiển phương tiện bỏ chạy vào nhà dân.
Tổ công tác yêu cầu dắt xe ra ngoài để kiểm tra giấy tờ đo nồng độ cồn, nhưng đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, Thắng đã dùng chân tấn công Thượng úy Nguyễn Ngọc Sang và gây thương tích vào tay Thượng úy Võ Tấn Trọng.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy Võ Văn Thắng có nồng độ cồn ở mức 0,540 mg trên một lít khí thở.
Liên quan đến vụ án mạng ba người thương vong từ việc chó phóng uế ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, công an mới đây đã trích xuất hình ảnh.
Từ camera an ninh để tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngày 8 tháng 4, Công an quận Bình Tân đã bàn giao hồ sơ vụ án mạng xảy ra trên đường Khiếu Năng Tĩnh, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm thụ lý theo thẩm quyền.
Đây là vụ án mạng khiến ba người thương vong mà nguyên nhân xuất phát từ những mâu thuẫn vụn vặt như để chó chạy lung tung phóng uế và nhậu nhẹt hát karaoke gây ồn ào.
Theo hình ảnh camera an ninh từ hiện trường, khoảng 23 h 18 phút ngày 3 tháng 4.
VCA khoảng 34 tuổi, đi đâu đó về và to tiếng đập cửa hai vợ chồng nhà hàng xóm là ông NXH khoảng 38 tuổi và vợ là bà NTMT khoảng 40 tuổi ở Bến Tre.
Người này nói và đập cửa trong trạng thái như đã say xỉn.
Khi hai vợ chồng ông Hát, bà T mở cửa ra thì ông A nói rằng.
Mày kiếm tao hả? Hai vợ chồng ông Hát, bà T nói không có chuyện gì rồi đuổi ông A về.
Sau đó ông A đi về, một phụ nữ được cho là chủ nhà cho hai vợ chồng ông Hát bà T thuê cũng đi ra.
Lúc này ông A từ cơ sở nhà khoa kế đó đi ra, trên tay cầm hung khí tấn công ba người đang có mặt.
Bà T lao vào can thì bị A tấn công trúng người, người chủ nhà cũng bị thương nhưng may mắn chỉ bị sượt té xuống.
Riêng ông Hát bị tấn công và bỏ chạy thì A truy đuổi.
Nhiều người sau đó hô hoán kêu cứu.
Lúc này, bà T đã gục tại chỗ, trọng thương và không qua khỏi.
Công an phường An Lạc A, công an quận Bình Tân sau đó đã có mặt, phối hợp cùng người dân đưa các nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Người phụ nữ chủ nhà và ông Hát may mắn không ảnh hưởng tính mạng.
Vca cũng được đưa về trụ sở để lấy lời khai làm rõ.
Chủ nhà cho nạn nhân thuê cho hay, nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn từ trước.
Cũng theo người này, hai vợ chồng nạn nhân mới thuê nhà được vài tháng làm giặt là, người tấn công ở tiệm nha khoa kế bên.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 8 tháng 4, Công an huyện Tam Dương, Vĩnh Phúc đã phát thông báo.
Truy tìm hai thanh niên cướp hai điện thoại iPhone 13 Pro Max và iPhone 14 Pro Max tại cửa hàng ở xã Thanh Vân.
Theo đó, khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 4, hai nam giới khoảng 20 tuổi đi trên một xe máy hiệu Honda Dream.
Tới cửa hàng điện thoại ở xã Thanh Vân, huyện Tam Dương.
Một trong hai nghi phạm mặc áo phông cộc tay màu trắng, quần bò dài màu xanh, có hình xăm lớn tại bắp tay phải.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên, hai thanh niên đã cướp một điện thoại iPhone 13 Pro Max màu xanh dương.
Một điện thoại iPhone 14 Pro Max màu tím rồi bỏ chạy.
Công an huyện Tam Dương đề nghị ai biết hoặc nhìn thấy các đối tượng có đặc điểm trên.
Thì kịp thời bắt giữ và báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương.
Số điện thoại 0985 650 409 hoặc 0969646999 để phối hợp giải quyết.
Cơ quan điều tra sẽ thưởng nóng cho người cung cấp thông tin có giá trị và giữ bí mật.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người cung cấp tin.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương yêu cầu các đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản.
Sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo.
Trên các nền tảng mạng xã hội, lừa đảo khoảng 7.000 bị hại trên cả nước, chiếm đoạt khoảng 90 tỷ đồng.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện nhóm đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản dưới hình thức lừa bán điện thoại di động giá rẻ trên các nền tảng mạng xã hội.
Các đối tượng đã đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng với giá rẻ từ 1,5 triệu đến 2,5 triệu đồng mỗi chiếc.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả.
Cuối tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh đã bắt giữ 9 đối tượng.
Trong đó, Đặng Thị Thêm sinh năm 1995, trú tại phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội.
Cùng chồng Lê Quang Vinh sinh năm 1993, trú tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là hai đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo này.
Mở rộng điều tra, công an xác định đối tượng Thêm là mắt xích trong đường dây lừa đảo.
Do Bùi Thị Hương sinh năm 1981, chú xã Vân Canh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, chủ mưu cầm đầu.
Ngày 25 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các đơn vị chức năng công an thành phố Hà Nội.
Khám xét tại kho hàng của Bùi Thị Hương tại khu đô thị Vân Canh, Hà Nội.
Đã phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại, hàng trăm bộ dây sạc, sạc dự phòng.
Và các thiết bị di động giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Hường khai nhận mua các sản phẩm là dây sạc, sạc dự phòng và các điện thoại giả từ Trung Quốc.
Rồi mua hộp đựng để ghép lại với nhau lừa đảo là hàng thật bán cho khách.
Triệt phá đường dây này, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3.000 điện thoại chất lượng kém, hàng giả.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Một thanh niên chạy xe máy tông bị thương một cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Theo thông tin ban đầu, tối 8 tháng 4, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông thực hiện nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua đường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa.
Lúc này tổ công tác phát hiện một xe máy chạy với tốc độ cao đi trên làn đường ô tô nên ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, người điều khiển xe máy không dừng xe theo hiệu lệnh mà lao thẳng vào Thượng úy Vũ Lâm Hải đang làm nhiệm vụ.
Sau khi gây ra vụ việc, thanh niên chạy xe máy đã để xe lại hiện trường và bỏ trốn.
Riêng Thượng úy Vũ Lâm Hải đã được đồng đội hỗ trợ đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông cấp cứu.
Cơ quan công an xác định người điều khiển xe máy là Trần Mạnh Triển, 23 tuổi, ngụ xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Sáng 9 tháng 4, một lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông cho biết, công an thành phố Gia Nghĩa đang tạm giữ thanh niên này để điều tra.
Thượng úy Vũ Lâm Hải bị thương nhẹ, hiện sức khỏe ổn định.
Cũng trong ngày 9 tháng 4, thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đơn vị vừa điều tra làm rõ và bắt giữ Sơn Thanh Phong, sinh năm 2003, ngụ phường 10, quận 8, tp hcm.
Và Thạch Thanh Thịnh, sinh năm 1997, ngụ xã Đông Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Thịnh và Phong là hai đối tượng trong đường dây mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ từ thành phố Hồ Chí Minh ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện Sơn Thanh Phong có tài khoản Telegram.
Long Phan Thiên chuyên quảng cáo, giao bán các loại vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ và các linh kiện, phụ kiện của các loại vũ khí nên đã lập án đấu tranh.
Sau 2 tháng tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 6 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành bắt, khám xét khẩn cấp nơi ở của Sơn Thanh Phong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại chỗ, công an đã thu giữ một khẩu súng AK-47, 15 viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh mở rộng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thạch Thanh Thịnh ở tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan như đạn bi, đạn trì và các linh kiện vũ khí. Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra mở rộng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết, đơn vị vừa giải cứu kịp thời hai người bị điện giật khi đang thi công công trình.
Trước đó khoảng 15 h ngày 8 tháng 4, tại công trình văn phòng làm việc của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xăng dầu dầu khí Trà Vinh, phường 5, thành phố Trà Vinh.
Anh HDT 34 tuổi trong lúc thi công do bất cẩn để thanh sắt va vào đường dây điện trung thế, dẫn đến bị điện giật bất tỉnh và một đồng nghiệp của anh này bị thương.
Tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh đã nhanh chóng điều 3 xe chuyên dụng cùng 18 cán bộ, chiến sĩ.
Nhanh chóng đến hiện trường triển khai phương án cứu nạn cứu hộ.
Song song đó, lực lượng phối hợp công ty điện lực thành phố Trà Vinh cắt điện khu vực xảy ra sự cố, triển khai xe thang tiếp cận, giải cứu hai nạn nhân xuống nơi an toàn từ độ cao 15 mét.
Cả hai nhanh chóng được đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe đã ổn định.
Thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam cho biết, tàu cứu nạn SAR 412 của đơn vị vừa cấp cứu thành công cho một ngư dân Quảng Nam bị đột quỵ não trên vùng biển Hoàng Sa.
Sau đó ngư dân gặp nạn đã được đưa vào bờ an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng điều trị.
Theo đó, khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 4, thuyền viên Đỗ Văn Hiền, sinh năm 1979, trú xã Tam Giang, huyện Núi Thành, Quảng Nam, đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa, bất ngờ gặp phải các triệu chứng như tê liệt nửa người bên trái, nửa tỉnh nửa mê, không cử động được.
Nhận thấy tình hình nguy hiểm của thuyền viên, thuyền trưởng Phan Văn Bảo sinh năm 1985, chủ tàu QNA 91892 TS.
Đã liên lạc đến Trung tâm phối hợp tìm kiếm, cứu nạn hàng hải Việt Nam, yêu cầu được hỗ trợ y tế khẩn cấp.
Trung tâm yêu cầu tàu QNA 91892 TS lập tức ngưng hành nghề, chuyển hướng hành trình về đất liền, đồng thời phối hợp thông tin với Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng để tư vấn y tế.
Qua quá trình tư vấn y tế, các y bác sĩ chẩn đoán thuyền viên Hiền bị đột quỵ não, nguy cơ tử vong cao, cần được khẩn trương cấp cứu.
Sáng ngày 8 tháng 4, Trung tâm khẩn cấp điều động tàu SAR 411.
Khẩn trương thực hiện nhiệm vụ cứu nạn thuyền viên tàu QNA 91892 TS.
Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng cũng cử ekip y tế cùng trang thiết bị đi theo tàu SAR 412 để thực hiện nhiệm vụ.
Đến khoảng 18 h 20 phút ngày 8 tháng 4, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu QNA 91892 TS.
Đội ngũ y bác sĩ cùng nhân viên cứu nạn triển khai cấp cứu tại chỗ cho nạn nhân.
Bệnh nhân sau đó được chuyển lên tàu SAR 412 để chăm sóc y tế.
Chuyên khoa và khẩn trương đưa về đất liền điều trị.
Sau khi các bác sĩ tận tình cứu chữa, bệnh nhân bước đầu đã vượt qua cơn nguy kịch, bảo toàn được tính mạng.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Tối ngày 8 tháng 4, đội cảnh sát giao thông công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cho biết.
Khoảng 18 h 10 phút cùng ngày, tại đường LG thuộc khu công nghiệp Tràng Duệ, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe máy biển số 16R4 205X do ông Nguyễn Văn C, sinh năm 1973.
Ở xã Trường Thành, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng điều khiển.
theo chiều xã Hồng Phong đi quốc lộ 10 đã va chạm với xe ô tô chở công nhân biển số 99B.
Do tài xế Nguyễn Xuân Đê, sinh năm 1972, ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh điều khiển theo chiều ngược lại.
Được biết, tài xế xe máy đã điều khiển phương tiện chạy với tốc độ cao.
lấn sang làn đường của phương tiện đi theo chiều ngược lại.
Sau đó đã đâm trực diện vào đầu xe ô tô đưa đón công nhân.
Hậu quả vụ tai nạn khiến ông C tử vong tại chỗ, cả hai phương tiện bị hư hỏng.
Hiện công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó chiều ngày 8 tháng 4, tại ngã ba đường Mai Anh Đào, Ngô Tất Tố.
gần cổng khu du lịch thung lũng tình yêu, phường 8 thành phố Đà Lạt.
đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông vô cùng nghiêm trọng.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ông.
Trương Văn Thành, 70 tuổi, ở phường 7 thành phố Đà Lạt.
chạy xe máy biển số bốn mươi chín b một bảy mươi năm nghìn ba trăm sáu mươi bảy
chở theo cháu trai TTP 4 tuổi đi học về.
Khi từ đường Ngô Tất Tố rẽ qua đường Mai Anh Đào.
Xe máy của ông Thành va chạm với xe tải biển số 50 H.
Chưa rõ danh tính lái xe, đang từ hướng Thánh Mẫu đi Nguyên Tử Lực.
Xe ô tô lùa hai ông cháu cùng xe máy qua sát lề đường bên trái.
và tông vào xe máy biển số mười bảy h sáu sáu nghìn chín trăm chín mươi năm
6 6995.
Ông Đỗ Văn Tình, ngụ đường Vòng Lâm Viên, phường 8 đang chạy hướng ngược lại.
Lúc này, xe tải mới dừng hẳn sát lề đường.
Hậu quả ông Thành bị đa chấn thương, nguy kịch.
Cháu P được chẩn đoán gãy xương vai.
Ông Tình bị thương ở chân trái và tay trái.
Cả ba người được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu.
Tại hiện trường, hai xe máy nằm dưới gầm xe tải hư hỏng nặng.
Xe tải bị mâm méo cabin, vỡ kính chắn gió và đèn chiếu sáng.
Sau khi tai nạn xảy ra, công an phường 8 đến bảo vệ hiện trường và điều tiết giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Lạt đến lập biên bản, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tiếp tục là thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra trên tuyến đường Yên Phụ, Hà Nội, khiến một nam sinh tử vong.
Theo đó, chiều ngày 8 tháng 4, khoảng 12 h 30 phút cùng ngày.
Tại chân cầu vượt Yên Phụ Thanh Niên, hướng Nghi Tàm đi Yên Phụ.
Thuộc phường Trúc Bạch, quận Ba Đình.
xảy ra vụ tai nạn giữa xe máy điện biển số 29 AB 258XX chưa rõ người điều khiển.
Với ô tô khách 45 chỗ biển số 29H 961XX do một nam tài xế điều khiển.
Vụ va chạm khiến cho cháu DLP sinh năm 2008 ở quận Tây Hồ.
Học sinh trường Trung học phổ thông Trần Phú, quận Hoàn Kiếm tử vong tại chỗ.
Cháu DHG sinh năm 2008 bị thương, đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Cả hai cháu đều là người ngồi trên xe máy điện.
Theo nguồn tin, sau khi xảy ra tai nạn, cơ quan chức năng chưa có kết quả.
Xét nghiệm nồng độ cồn và chất kích thích của người bị thương.
Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở đối với lái xe ô tô khách 45 chỗ.
Không phát hiện nồng độ cồn.
Sau khi xảy ra vụ việc, đội cảnh sát giao thông đường bộ số.
Hai, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội đã phối hợp với công an.
Phường Trúc Bạch tới hiện trường phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường.
Công an quận Ba Đình đang thụ lý giải quyết vụ tai nạn nêu trên.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về vụ tai nạn.
Thông tin kèm hình ảnh cho rằng tài xế ô tô 45 chỗ đã tông tử vong nam sinh điều khiển rồi bỏ chạy.
Nhiều ý kiến bày tỏ phẫn nộ trước hành vi của tài xế ô tô.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nghiên cứu sớm phủ sóng điện thoại di động và cung cấp dịch vụ viễn thông trên các tuyến cao tốc.
Đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải xuất phát từ thực tế.
Còn một số tuyến đường cao tốc như Cam Lộ La Sơn, La Sơn Hỏa Liên.
Chưa được phủ sóng điện thoại di động, chưa được cung cấp các dịch vụ viễn thông.
Điều này dẫn tới khó khăn cho người sử dụng đường cao tốc trong việc gọi cứu hộ khi gặp sự cố.
Hoặc đơn giản là truy cập vào các ứng dụng bản đồ, định vị.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đường cao tốc là công trình cấp kỹ thuật cao, hiện đại.
Được quản lý vận hành bằng hệ thống giao thông thông minh.
Do đó, dịch vụ viễn thông là điều cần thiết.
Để nâng cao hiệu quả khai thác, quản lý vận hành cao tốc.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị giả soát, nghiên cứu sớm phủ sóng điện thoại di động.
Cung cấp dịch vụ viễn thông trên các đường cao tốc chưa có dịch vụ này.
Chiều ngày 8 tháng 4, đại diện Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Thông tin về thực trạng lưu lượng trên các tuyến cao tốc VEC quản lý tăng cao trong dịp cuối tuần qua.
Đặc biệt, trên cao tốc Hà Nội Ninh Bình và cửa ngõ vành đai 3 Hà Nội.
Tăng cao trong 3 ngày cuối tuần, từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 4.
Lượng xe hướng từ Ninh Bình đi Hà Nội tăng đột biến, gây ra nhiều điểm ùn ứ.
Tại nút giao Liêm Tuyền, Vực Vòng, Pháp Vân.
Tại Nam Định, một số tài xế ghi nhận việc di chuyển đến Hà Nội qua hướng cầu Hưng Hà.
nối Hà Nam với Hưng Yên còn nhanh hơn đi đường cao tốc.
Theo thống kê của Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
lưu lượng xe trên cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã tăng lên 75.700 lượt xe.
Trong ngày 6 tháng 4 thứ Bảy và 72.000 trong ngày 7 tháng 4 Chủ nhật.
Trong khi đó, lưu lượng xe ngày thường trên tuyến đường này chỉ khoảng 56 lượt.
Tại cao tốc Nội Bài Lào Cai, lưu lượng xe trong cuối tuần qua.
cũng duy trì ở mức 57 lượt một ngày.
Trong khi lưu lượng ngày thường là 47.000 lượt một ngày.
Cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây cũng ghi nhận mức tăng lưu lượng khoảng 8.000 xe so với ngày thường.
Qua khảo sát ý kiến của một số tài xế, dịp cuối tuần chung với tập quán tảo mộ, Tết Thanh Minh.
Là nguyên nhân khiến nhu cầu đi lại liên tỉnh tăng đột biến.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Một học sinh lớp 8 ở Quảng Trị tử vong khi tắm tại bể bơi.
Trưa ngày 8 tháng 4, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường 2 thành phố Đông Hà, Quảng Trị cho biết.
Công an phường này đang phối hợp với công an thành phố Đông Hà điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ đuối nước khiến một học sinh tử vong tại bể bơi trên địa bàn.
Trước đó, vào khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 4, em HCP sinh năm 2011.
Trú tại thôn Gia Độ, xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong.
Cùng hai người bạn đến mua vé để vào tắm tại bể bơi HN, khu phố 3, phường 2, thành phố Đông Hà.
Sau đó em B bị đuối nước.
Những người có mặt ở bể bơi đã gọi xe cứu thương đưa em B vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị cấp cứu.
Tuy nhiên, đến khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 4.
Em B không qua khỏi.
Theo người nhà, em V biết bơi.
Được biết, P đang là học sinh lớp 8, trường tiểu học và trung học cơ sở Triệu Độ.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Xử phạt chủ công trình để vật liệu rơi làm bị thương người đi đường.
Mới đây, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thông tin.
Vừa kiểm tra đối với một công trình đang xây dựng trên địa bàn đường Nguyễn Văn Cừ.
Để xảy ra sự cố cây sắt rơi trúng đầu người đi đường.
Ủy ban nhân dân phường Tân Lập ghi nhận công trình này có đầy đủ giấy phép xây dựng.
Theo quy định, quy mô 4 tầng, diện tích gần 900 m2 và đã xây xong phần thô của công trình.
Đồng thời tại thời điểm kiểm tra vào sáng ngày 8 tháng 4.
Công trình đã thực hiện căng lưới che chắn công trình từ tầng 2 lên đến tầng 4.
Quá trình thi công công trình đã khiến cho thanh sắt rơi từ trên cao xuống trúng một người phụ nữ.
và làm thủng nắp cabo một chiếc ô tô.
Đơn vị này có hành vi vi phạm tổ chức thi công xây dựng công trình nhưng không che chắn.
Do đó, Ủy ban nhân dân phường đã lập biên bản xử phạt hành chính.
Và sẽ xử phạt với mức 4 triệu đồng.
Đơn vị thi công này đã khắc phục hậu quả bằng việc bồi thường cho người phụ nữ số tiền 12 triệu đồng.
Và đưa 30 triệu đồng cho chủ ô tô đưa xe đi sửa chữa phần xe bị hỏng.
Số tiền sửa xe sẽ tính toán lại sau khi việc sửa chữa được hoàn tất.
Cháy nhà, hai vợ chồng chạy về cứu hai con nhỏ thoát ra ngoài.
Ngày 8 tháng 4, người dân sống trong hẻm đường thị trấn.
Xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện khói lửa bốc lên từ căn nhà một trệt một lầu trong hẻm.
Nhiều người chạy tới thấy cửa khóa trái nên tìm cách dập lửa và gọi điện báo chủ nhà.
Đang buôn bán gần đó, vợ chồng chủ nhà chạy về mở cửa.
Cùng người dân xông vào chữa cháy cứu hai con nhỏ.
Gồm một trai một gái trong độ tuổi từ 7 đến 12 tuổi đang ngủ trên lầu ra ngoài.
Người dân cho biết chủ căn nhà làm nghề nấu đậu hũ.
Đám cháy được dập tắt trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến.
Ghi nhận khu vực cháy xảy ra ở tầng trệt tại lối ra vào.
Nơi đặt máy chiên đậu hũ gần cầu giao điện.
Khói lửa khiến cho toàn bộ căn nhà bị ám khói đen.
Một số tài sản bên trong hư hỏng.
Chủ nhà cho biết nguyên nhân cháy do chập điện.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cùng với nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nay, nước sinh hoạt đối với người dân vùng Cù Lao ven biển của tỉnh Tiền Giang rất khó khăn.
Dù chính quyền và ngành chức năng của tỉnh rất quan tâm, thực hiện nhiều giải pháp.
nhưng tỉnh Tiền Giang vẫn còn thiếu khoảng 25.000 mét khối nước ngọt một ngày đêm.
Theo ghi nhận, kênh mương vùng phía đông của tỉnh Tiền Giang đang cạn nước.
Đất ruộng vùng Gò Công cũng nứt nẻ dấu chân chim.
Bản thân người dân huyện Gò Công Đông cũng chắt chiu từng thùng nước ngọt.
Thấm thía nỗi khó khăn đó, những ngày qua các doanh nghiệp, nhà hảo tâm xa gần.
Đã tích cực truyền tải nước về phục vụ người dân vùng khó khăn này.
Thể hiện nghĩa tình, tính nhân văn sâu sắc.
Nhiều xà lan truyền tải nước đang tiến về vùng khó khăn.
Nhóm bếp ăn từ thiện thị xã Gò Công cũng góp phần chở nhiều chuyến nước sạch.
Về phục vụ người dân vùng Gò Công.
Bên cạnh đó, nhiều nhà hảo tâm và lực lượng tình nguyện cũng luôn sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Đem nước sạch sinh hoạt đến cho mọi nhà.
Cùng với đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Cũng tự mình đến kiểm tra các vòi nước lưu động cấp miễn phí cho người dân.
Tại xã Gia Thuận, huyện Gò Công Đông.
Đồng thời động viên thăm hỏi người dân vùng thiếu nước sạch.
Cố gắng khắc phục khó khăn, vượt qua mùa khô hạn.
Thưa quý vị, mặc dù được phê duyệt từ năm 1998.
Nhưng đến nay, dự án khu công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao quận Hà Đông.
Vẫn là bãi đất trống, bên trong ngổn ngang vật liệu xây dựng và cỏ mọc hoang.
Dự án khu công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao quận Hà Đông.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây cũ phê duyệt quy hoạch vào năm 1997.
với diện tích khoảng 98 hectare.
Theo phê duyệt, diện tích đất đường giao thông theo quy hoạch nằm ngoài khu công viên.
Khoảng 23.088 m hai.
Diện tích đất di tích 1.687 m hai.
Diện tích đất công trình văn hóa hiện trạng khoảng 734 m hai.
Diện tích đất quy hoạch xây dựng khu công viên khoảng 924.
Tháng 11 năm 2023.
Ubnd tp Hà Nội ban hành quyết định phê duyệt đồ án quy hoạch chi tiết.
Khu công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao Hà Đông tỷ lệ 1 trên 500.
Theo đó, khu vực lập nghiên cứu quy hoạch nằm trên địa bàn phường Hà Cầu và phường Kiến Hưng, quận Hà Đông.
Phía bắc giáp trung tâm hành chính quận Hà Đông và khu dân cư phường Hà Cầu.
Phía nam giáp tuyến đường Phúc La Văn Phú.
Phía đông giáp khu vực dân cư phường Kiến Hưng và khu vực đất dịch vụ phường Kiến Hưng.
Phía tây giáp tuyến đường quy hoạch mặt cắt ngang 24 m.
Tổng diện tích khu đất nghiên cứu lập quy hoạch chi tiết khoảng 950.128 m hai.
Trong đó diện tích đất quy hoạch xây dựng khu công viên khoảng 924.619 m hai.
Còn lại là diện tích đất đường giao thông theo quy hoạch nằm ngoài khu công viên 23.088 m hai.
Còn diện tích đất di tích 1.687 m hai và diện tích đất công trình văn hóa hiện trạng 734 m hai.
Hiện tại bên trong dự án là ngổn ngang vật liệu xây dựng của các đơn vị đã thuê mặt bằng để làm nhà hàng, khu dịch vụ trước đây.
Sau khi dư luận lên tiếng, quận Hà Đông đã yêu cầu các đơn vị thuê mặt bằng phải di rời khỏi dự án.
Theo Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông, sau khi phê duyệt quy hoạch chi tiết 1 trên 500, quận sẽ triển khai dự án bằng nguồn ngân sách quận.
Hiện quy hoạch đã hoàn thành, quận đã chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với các sở ban ngành của thành phố.
Lập báo cáo đề xuất chủ trương dự án để trình Hội đồng Nhân dân quận thông qua trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, dù đã được đưa vào hoạt động thử nghiệm từ ngày 1 tháng 2.
Tuy nhiên, tuyến đường dành cho xe đạp ven sông Tô Lịch lại vô cùng vắng vẻ người qua lại.
Nhiều người cho rằng nguyên nhân là do nước sông Tô Lịch ô nhiễm nặng nề, bốc mùi nồng nặc nên không thu hút được nhiều người dân.
Theo đó, tuyến đường ven sông Tô Lịch được Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đưa vào thử nghiệm.
Dành riêng cho xe đạp và người đi bộ từ ngày 1 tháng 2.
Dọc tuyến đường từ ngã tư Sở đến Cầu Giấy dài 2,3 km, được đơn vị vận hành dịch vụ cho thuê xe đạp công cộng.
Bố trí khoảng 100 xe đạp thường và xe đạp trợ lực điện để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên đến nay, sau 2 tháng đưa vào hoạt động, tuyến đường không phát huy hiệu quả, hàng loạt xe đạp nằm im chờ khách.
Theo ghi nhận vào những ngày đầu tháng 4 năm 2024, tại khu vực ven sông Tô Lịch, mùi hôi thối từ nguồn ô nhiễm dưới sông.
Vẫn bốc lên nồng nặc, nhất là khi trời nắng. Trên mặt đường luôn trong tình trạng vắng người qua lại.
Ở giải phân cách giữa đường láng và đường dành cho xe đạp xuất hiện những túi rác, bao tải chở phế liệu chất thành đống.
Dù cách đó không xa có điểm tập kết rác. Tại điểm thu gom rác, một nữ lao công cho biết.
Chị làm việc ở đây từ sáng đến chiều, chứng kiến từ những ngày đầu tuyến đường dành riêng cho xe đạp đi vào hoạt động.
Trước đây để ngăn xe máy, ô tô đi vào tuyến đường này, ở đầu những nút giao đều có rào chắn sắt.
Người đi xe đạp muốn đi vào phải vác xe qua. Hiện tại cơ quan chức năng đã tháo rào chắn.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người đi xe đạp. Tuy nhiên, ô tô, xe ba gác lại thường xuyên đỗ.
Chiếm hết gần một làn đường, bất chấp biển báo đường ưu tiên cho xe đạp, người đi bộ.
Một người dân sống ở phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy nhận định, thành phố đã nỗ lực để có một tuyến đường.
Ven sông không xe máy, ô tô, chỉ dành cho xe đạp. Tuy nhiên chị cũng cho biết, gia đình chị rất hay đạp xe.
Ngày cuối tuần, chạy bộ mỗi sáng, nhưng không lựa chọn cung đường này. Họ đến công viên Cầu Giấy, dù đường đi.
Đến đó xa hơn. Bởi vì dù khung cảnh đẹp nhưng sông Tô Lịch ô nhiễm nặng. Bất kể ngày mưa hay nắng, sáng.
Hai chiều, mùi hôi thối cũng bốc lên nồng nặc. Nghe tin Hà Nội sẽ triển khai lấy nước sông Hồng để làm.
Sạch sông Tô Lịch, người dân đều hy vọng dòng sông này sẽ được hồi sinh. Theo người dân, nếu nước sông.
Chuyển từ màu đen sang đỏ nặng phù sa, không còn hôi thối, thì chắc chắn mọi người không còn né cung đường này.
Đây sẽ là nơi để người dân tập thể dục sáng chiều, là con đường di chuyển lý tưởng mỗi ngày.
Trước đó ngày 1 tháng 4, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua nghị quyết quy hoạch thủ đô Hà Nội.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Một trong những điểm nhấn của quy hoạch là việc hồi sinh.
Sông Tô Lịch, sông Nhuệ, sông Đáy. Cụ thể, Hà Nội sẽ phân vùng xử lý nước thải theo khu vực với.
Quy mô phù hợp, đảm bảo hiệu quả trong thu gom và công suất xử lý, đảm bảo quy mô nhà máy xử lý nước thải.
đáp ứng yêu cầu phát triển trên địa bàn thủ đô, tạo dòng chảy cho các sông Tô Lịch, sông Tích, góp phần.
Làm sạch sông hồ trong đô thị trung tâm. Đặc biệt, Hà Nội sẽ hạn chế hoặc tạm ngừng việc khai thác cát.
Trên sông Hồng nhằm góp phần nâng cao mực nước sông, tăng khả năng lấy nước vào các sông Đáy, Nhuệ.
Tô Lịch và hệ thống công trình thủy lợi khác. Được biết, ý tưởng thau rửa sông Tô Lịch cũng đã được công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đề xuất từ năm 2019. Theo đề án công ty này đưa ra.
Đơn vị sẽ xây dựng, lắp đặt một trạm bơm chìm ở ngoài cửa khẩu An Dương với công suất cấp nước 156.
m ba mỗi ngày đêm dẫn vào Hồ Tây. Sau khi nước Hồ Tây được cải thiện bằng nước sông Hồng, công ty điều tiết nước từ hồ.
Qua hai cửa xả trên phố Trích Sài và đường Lạc Long Quân vào sông Tô Lịch để giúp làm sạch nước sông.
Thưa quý vị, lễ khăm bản, Tết té nước là một trong những lễ hội truyền thống của dân tộc Lào ở Điện Biên.
Đây là dịp để con cháu, bản làng tỏ lòng thành kính đối với ông bà, tổ tiên, thần sông, thần suối và những người.
Lập ra bản Mường. Mới đây, nghi lễ này đã được người dân phục dựng lại như một cách để bày tỏ lòng biết ơn với tổ tiên.
Lễ hội Khăm Bản của người Lào thường được tổ chức vào các ngày từ 13 đến 16 tháng 4 hàng năm theo Phật lịch.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, lễ hội này đang dần bị mai một. Mới đây, bản Pa Sa Lào, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã tổ chức phục dựng lại lễ hội truyền thống này. Pa Sa Lào có 54 hộ với gần 260 nhân khẩu.
Chủ yếu dân tộc Lào sinh sống. Đây cũng là bản duy nhất ở Pa Thơm có cộng đồng dân tộc Lào sinh sống.
Lễ hội Khăm Bản được tổ chức với ý nghĩa tỏ lòng thành kính đối với ông bà, tổ tiên, thần sông, thần suối, thần rừng.
Thần nương rẫy và những người lập ra bản Mường. Đồng thời cầu cho một năm mới may mắn, nhiều tài lộc, mùa màng bội thu.
Trâu bò đầy sân, lợn gà đầy chuồng, con người không ai ốm đau, bệnh trọng, mọi người trong bản đều được bình an.
Cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Lễ Khăm Bản gồm có hai phần lễ và hội. Trong đó, phần lễ có các nội dung báo cáo thần linh, người khai phá vùng đất, tổ tiên người Lào ở Pasa Lào.
Sau phần lễ là các hoạt động của phần hội. Đông đảo người dân và du khách sẽ cùng tham gia các hoạt động như vui té nước.
Múa lăm vông, điệu múa đặc trưng của dân tộc Lào. Buộc chỉ cổ tay cầu chúc may mắn cũng là nghi lễ không thể thiếu.
Trong lễ khăm bản của người Lào ở Điện Biên. Đồng bào Lào quan niệm, quá trình tham gia các hoạt động.
Mọi người vô tình chạm vào đầu, tai, chân tay nhau, có thể làm linh hồn.
Ngự trị trên các bộ phận đó đi lạc, quên quay về, khiến gia chủ ốm đau bệnh tật.
Vì vậy, ông Mo, bà Mo và những người cao tuổi sẽ buộc chỉ vào cổ tay cho tất cả mọi người.
Như lời kêu gọi các hồn về trú ngụ đúng chỗ. Sau nghi thức buộc chỉ cổ tay, người dân trong bản sẽ mang lễ vật.
Ra khu vực suối để dâng tế, cúng mời thần suối hưởng lễ. Sau đó, tất cả mọi người sẽ cùng lội xuống sông tắm.
Té nước vào nhau để cầu chúc những điều tốt đẹp. Đồng bào ở đây quan niệm ai càng ướt nhiều sẽ càng gặp nhiều may mắn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ba Thơm cho biết, năm nay là năm đầu tiên lễ khăm bản được phục dựng lại.
Do đó, một số nghi thức, hoạt động tạm thời chưa được thực hiện. Dự kiến năm 2025, lễ hội này sẽ tiếp tục được tổ chức.
Với nhiều hoạt động phong phú, độc đáo và hấp dẫn hơn.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, tại dự án Shangri-La Mường Lò, tỉnh Yên Bái sẽ diễn ra ngày hội đua ngựa Tây Bắc.
Đồng hành với những chặng đua sôi động là Voice of Shangri-La, thanh âm Tây Bắc.
Chuỗi sự kiện quy tụ hàng loạt hoạt động âm.
Nhạc đa dạng tạo nên dòng chảy xuyên suốt từ giá trị đương đại đến sức trẻ tươi xanh.
Tuần sự kiện diễn ra từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, gồm giải đua ngựa Yên Bái, giải đua ngựa Tây Bắc.
Và Voice of Shangri-La, Thanh âm Tây Bắc, gồm 4 đêm nhạc sôi động, quy tụ nhiều nghệ sĩ hàng đầu.
Ngày hội đua ngựa Tây Bắc sẽ quy tụ 100 nài ngựa, xoay quanh hàng loạt hoạt động đậm đà màu sắc dân tộc miền cao.
Đây sẽ là hướng đi bền vững cho môn đua ngựa, cũng là thời điểm khởi đầu để cùng đưa văn hóa bản địa đến gần hơn với đại chúng, tạo chiều sâu cho du lịch Tây Bắc.
Bốn đêm nhạc với bốn chủ đề lần lượt là đêm nhạc 1 Yên Bản ơi, đêm nhạc 2 Vó ngựa reo, đêm nhạc 3 Thung lũng xanh và đêm nhạc 4 Chất miền núi.
Mỗi đêm đều có sự góp mặt của những nghệ sĩ hàng đầu Việt Nam, đem đến những sắc thái âm nhạc riêng biệt để thỏa mãn mọi thế hệ khán giả.
Lấy hồn di sản làm trọng tâm.
Rồi lan tỏa bằng tinh thần nhiệt huyết của thế hệ mới.
Ngày hội đua ngựa Tây Bắc tại Shangri-La Mường Lò, thành phố lễ hội đem đến bước tiến vượt bậc trong hành trình kết nối văn hóa ngàn đời với làn sóng tương lai.
Để chất cao nguyên sẽ sống mãi trong lòng du khách muôn phương.
Ngày 8 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã thông tin về kế hoạch tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn trong tháng 5 năm 2024.
Và kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng 13 tháng 5 năm 1955.
mười ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Theo đó, các hoạt động chính của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024 sẽ diễn ra trong 5 ngày từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 5.
Tâm điểm của lễ hội là chương trình Đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di sản sẽ diễn ra vào tối ngày 11 tháng 5.
Tại quảng trường trung tâm chính trị hành chính thành phố tại khu đô thị Bắc Sông Cấm ở huyện Thủy Nguyên.
Tại chương trình, thành phố Hải Phòng sẽ đón nhận danh hiệu Di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Quần đảo Cát Bà của Ủy ban Di sản Thiên nhiên UNESCO. Các hoạt động hưởng ứng tiêu biểu được tổ chức tại khu vực giải trung tâm thành phố và đảo Cát Bà, huyện Cát Hải.
Các chương trình chào mừng hưởng ứng khác được tổ chức trên địa bàn toàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó, tại văn bản số 87 CV BCSD gửi Thường trực Thành ủy Hải Phòng, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đề xuất tổ chức chương trình nghệ thuật lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024 tại khu vực trung tâm chính trị hành chính ở khu đô thị Bắc Sông Cấm.
Lý do Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng xin chuyển địa điểm tổ chức lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Thưa quý vị, được đông đảo khán giả yêu thương và ủng hộ, Hồng Loan, con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh, đang có chuyến lưu diễn tại Úc.
Đáng nói trong chuyến đi này, cô đã mang theo bên mình một món đồ của bà khiến cho nhiều người nghẹn ngào.
Dù kinh nghiệm đứng trên sân khấu không nhiều, nhưng Hồng Loan chạm đến cảm xúc của nhiều khán giả nhờ sự chân chất, mộc mạc, hiền lành.
Trong chuyến lưu diễn tại Úc lần này, Hồng Loan có dịp hội ngộ cùng với nghệ sĩ Ngọc Huyền, một người đồng nghiệp thân thiết của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Hai cô cháu đã gặp nhau, tâm sự cũng như nhắc về người cha quá cố của Hồng Loan.
Vì quá xúc động, con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh đã nghẹn ngào rơi nước mắt.
Đây là chuyến xuất ngoại đầu tiên trong đời của Hồng Loan, cũng như lần đầu được hát chung với nhiều đồng nghiệp của bà.
Điều đặc biệt, Hồng Loan quàng trên cổ là chiếc khăn của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Cô đã mang theo món đồ từng đồng hành với bà để tiếp thêm sự tự tin khi biểu diễn trước đông đảo khán giả.
Trước đó, Hồng Loan đã gửi lời cảm ơn đến tình cảm của khán giả đã ủng hộ cô trong chuyến lưu diễn lần này.
Nhiều người đã gửi quà tặng cũng như tiền mặt cho cô con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Hồng Loan chia sẻ trên trang cá nhân, lộc tổ và các món quà với tình yêu thương của cô chú anh chị tại nước Úc đã yêu thương dành tặng cho con.
Dạ con luôn biết ơn và trân quý tình yêu thương của đại gia đình đã yêu thương ba và con.
Đêm nay là đêm con vui, ấm áp, hạnh phúc nhất. Con xin chân thành cảm ơn đại gia đình rất nhiều. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày.